Thí sinh của huyện đảo Phú Quý, tỉnh Bình Thuận đã được đưa vào đất liền để tham gia kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2015.
Nhằm hỗ trợ cho kỳ thi, tàu cao tốc Phú Quý Express đã giảm 50% giá vé tàu cho các em vào đất liền.
Tại cảng vận tải Phan Thiết, đội tiếp sức mùa thi của tỉnh đoàn Bình Thuận đã đón và đưa các sĩ tử về nơi cư trú.
Trong 3 ngày, từ 25 đến 27 tháng 6, chương trình tiếp sức mùa thi còn hỗ trợ nước uống miễn phí và tiền ăn cho các em có hoàn cảnh khó khăn.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bình Thuận, kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay, toàn tỉnh có gần 11.000 thí sinh tham dự tại 26 điểm thi.
Đến thời điểm này, mọi công tác chuẩn bị tổ chức kỳ thi đã cơ bản hoàn tất.